Trong đêm ngày 3 tháng 4, một vụ cháy xảy ra tại phòng làm việc của bộ phận một cửa thuộc trụ sở xã Quỳnh Lương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, khiến cho nhiều tài liệu bị thiêu rụi.
Theo thông tin từ chính quyền xã Quỳnh Lương, vào khoảng 21 h ngày 3 tháng 4, người dân sống gần trụ sở đã phát hiện khói và lửa bốc lên từ phòng làm việc của bộ phận một cửa, nơi nhận và trả kết quả thủ tục hành chính.
Ngay sau đó người dân đã hô hoán báo cháy và báo tin cho cán bộ xã. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và các lực lượng của xã Quỳnh Lương đã nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa. Sau khoảng một tiếng đồng hồ, đám cháy được khống chế.
theo lãnh đạo xã quỳnh lương vụ cháy đã thiêu rụi nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến lĩnh vực tư pháp cơ quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy
Quan chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ cháy.